Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức đối với các đồng chí.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, lớp thứ nhất năm hai nghìn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo. Cùng dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng và 94 học viên là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Thực hiện quy định số 164 của Bộ Chính trị khóa 11, lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức đối với các đồng chí.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12 được tổ chức với mục tiêu hệ thống lại các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, đồng thời cung cấp thêm kiến thức mới, những vấn đề có tính lý luận thực tiễn.
Phục vụ thiết thực cho công tác lãnh đạo, chỉ đạo của các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Trong 5 ngày học, các học viên sẽ được nghe các báo cáo viên là các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị trình bày 9 chuyên đề.
Với chủ đề về phát triển kinh tế xã hội, xây dựng chính phủ liêm chính và hành động, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy và xây dựng đội ngũ cán bộ, công tác tư tưởng lý luận, phát huy sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc.
Thực hiện dân chủ xã hội chủ nghĩa, chiến lược quốc phòng an ninh đối ngoại.
Theo kế hoạch, lớp bồi dưỡng thứ hai sẽ được khai giảng ngay trong cuối tháng 8 năm 2019.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng lớp học, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Học tập là một vấn đề rất quan trọng trong đời sống thường ngày và trong công tác, nhất là trong công tác cách mạng.
Học tập vừa là nghĩa vụ, vừa là quyền lợi, rất thiết thân. Nếu không học thì sẽ lạc hậu, mà lạc hậu sẽ dần đến thoái bộ.
Trên tinh thần đó, Tổng Bí thư đề nghị các đồng chí học viên của lớp học nhận rõ trách nhiệm của mình.
Học tập nghiêm túc với tinh thần khiêm tốn và cầu thị, biến quá trình học thành quá trình tự học, tự nghiên cứu.
Liên hệ, suy ngẫm, tìm cách vận dụng thực hiện cho phù hợp với công việc của mình.